Liên quan đến vụ việc hơn 80 em học sinh nhập viện do nghi ngộ độc trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Sở Y tế tỉnh Kiên Giang đã tổ chức cuộc họp thông báo dự thảo kết quả điều tra ngộ độc thực phẩm vào chiều ngày hôm qua.
Theo kết quả xét nghiệm các chỉ tiêu vi sinh vật trong món thịt heo khìa phục vụ cho các em học sinh ở ba trường tiểu học.
Đều vượt ngưỡng giới hạn cho phép, dẫn đến nguy cơ mất an toàn thực phẩm, gây nên ngộ độc tập thể tại ba trường này.
Món thịt heo khìa của cơ sở cung cấp suất ăn Cát Tường, phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá.
Đã bị ô nhiễm vi sinh vật E. coli, coliform và sau bữa trưa và bữa xế đến khoảng 14 giờ 5 phút ngày 15 tháng 11 đã xảy ra tình trạng ngộ độc.